Thực hiện chủ trương về thông tin đối ngoại của Đảng và Chính phủ để góp phần thúc đẩy mối quan hệ.
Truyền thống hữu nghị giữa Việt Nam và Liên bang Nga, ngày 6 tháng 7 tại thủ đô Moscow.
Báo Nhân dân đã chính thức khai trương văn phòng thường trú tại Liên bang Nga.
Dự lễ khai trương có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Phát biểu tại lễ khai trương, đồng chí Thuận Hữu cho biết Việt Nam và Liên bang Nga có mối.
Quan hệ truyền thống tốt đẹp từ lâu trong công cuộc đấu tranh bảo vệ Tổ quốc và xây dựng đất.
Nước, sự giúp đỡ trí tình chính nghĩa và hiệu quả đối với nhân dân Việt Nam trong thời kỳ khó khăn.
Của Liên bang Nga là điều rất đáng ghi nhớ đối với nhân dân Việt Nam. Người dân Việt Nam luôn.
Nghĩ tới những người bạn Nga với một tình cảm ấm áp, tin cậy và thân thiện.
Hiện nay Việt Nam và Liên bang Nga đã thiết lập mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Sự hợp tác giữa Liên bang Nga và Việt Nam ngày càng hiệu quả và có sự phát triển tích cực.
Với ý nghĩa như vậy, việc báo Nhân dân đặt văn phòng đại diện ở Liên bang Nga là điều hết.
Sức cần thiết để góp phần giới thiệu về đất nước, con người Liên bang Nga với nhân dân Việt Nam.
Đồng thời cũng giới thiệu với nhân dân Nga về sự phát triển của đất nước Việt Nam.
Về phần mình, ông Nodev Nikolai Stanislavovic.
Vụ trưởng vụ châu Á 3, Bộ Ngoại giao Liên bang Nga khẳng định việc báo Nhân dân khai trương văn.
Phòng thường trú tại Liên bang Nga là một sự kiện quan trọng, góp phần tăng cường phản ánh quan hệ.
Hợp tác đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga cũng như giúp đưa những thông tin về.
Nước Nga với người dân Việt Nam một cách nhanh chóng. Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Việt Nam.
Tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh khẳng định đây là sự kiện quan trọng trong đời sống chính trị và hoạt.
Động của đại sứ quán cũng như mối quan hệ giữa Việt Nam và Liên bang Nga, cùng với đại diện của.
Ba cơ quan thông tin đại chúng khác là Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam và Đài tiếng.
Nói Việt Nam, báo Nhân dân sẽ đóng góp thêm một kênh chính thức để truyền tải thông tin về nước.
Nga, về cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga, về hoạt động của các công tác của Việt Nam.
Hoạt động của các cơ quan đại diện Việt Nam tại Liên bang Nga một cách đầy đủ.
Trung thực và kịp thời đến với độc giả Việt Nam và với toàn thể thế giới.